Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đang tạm giữ đối tượng Đào Văn Khang, sinh năm 1962.
Trú tại tổ 12 phường Trưng Vương, thành phố Thái Nguyên về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 22 h 30 phút ngày 25 tháng 6 năm 2016, sau khi đi uống rượu bia về nhà.
Khang và vợ là chị Đặng Lan Hương sinh năm 1964 đã xảy ra cãi vã.
Trong cơn tức giận, Khang đã dùng tay bóp cổ chị Hương đến khi không còn cử động được nữa mới dừng lại.
Sau đó Khang gọi điện cho con gái để thông báo sự việc rồi đến cơ quan công an tự thú.
Chị Hương được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Theo Khang cho biết đã có mâu thuẫn với vợ từ cuối năm 2000.
Chị Hương biết Khang có mối quan hệ tình cảm với một người phụ nữ khác.
Nên hai vợ chồng thường xảy ra xích mích cãi cọ nhau.
Khi mâu thuẫn bị dồn nén lên đến đỉnh điểm đã xảy ra vụ án đau lòng trên.